Phó Tổng Thanh tra Chính phủ Trần Ngọc Liêm vừa ký ban hành thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine và thuốc phòng chống dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thời kỳ thanh tra từ đầu năm 2020 cho tới cuối năm 2021 và đây là lần thứ ba trong gần một tháng qua, Thanh tra Chính phủ ban hành kết luận thanh tra việc mua sắm thiết bị y tế chống dịch.
Sai phạm xuyên suốt bị thanh tra chỉ ra trong các gói thầu mua sắm thiết bị tại Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội là các thiết bị, vật tư, kit xét nghiệm bị đội giá lên gấp nhiều lần.
Trong đó đáng chú ý nhất là hàng chục gói thầu thiết bị chống dịch đã bị mua sắm lòng vòng qua trung gian, dẫn đến giá bán bị tăng lên từ vài tỷ đến cả chục tỷ đồng.
Cụ thể, thanh tra phát hiện 20 loại thiết bị do các nhà thầu cung cấp cho 31 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Hà Nội có tổng giá trị trúng thầu là hơn 134 tỷ.
Tuy nhiên, theo thanh tra, giá trị nhập khẩu và phụ kiện mua thêm các loại thiết bị chống dịch này chỉ gần 62 tỷ đồng.
Hiện nay có 89 gói thầu bị thanh tra chuyển sang Bộ Công an để xác minh.